Để tránh viễn cảnh này, nhiều quốc gia trên thế giới đã có các giải pháp như xây dựng các nhà máy tái chế nước thải hay lọc nước biển thành nước ngọt.
Singapore, một quốc gia vốn từng phải nhập khẩu nước sinh hoạt từ các quốc gia láng giềng, thì giờ đây đã trở thành nhà xuất khẩu trong lĩnh vực này.
Tuy nhiên, việc tìm kiếm các giải pháp giải hạn mới ít tốn kém hơn vẫn đang được các nhà khoa học nỗ lực tìm kiếm.
Hiện tại, ở một số quốc gia như Chile, Peru.
Mexico hay Mỹ, công nghệ thu hoạch sương mù để tạo ra nước sinh hoạt đang được thử nghiệm.
Vịnh Monterey, California, Mỹ.
Các nhà khoa học của trường Đại học bang California đang tìm kiếm giải pháp thu hoạch nước sạch từ trên không thay vì đào dưới lòng đất.
Nước từ sương mù về bản chất là khá tinh khiết.
Và an toàn để có thể uống trực tiếp.
Sương mù là một phần rất quan trọng của hệ sinh thái mà cả triệu năm qua chúng ta vẫn thường coi đây là một hiện tượng tự nhiên và biết rất ít về nó.
Thực ra việc lưu giữ sương mù đã được tổ tiên của chúng ta làm từ rất lâu rồi, có bằng chứng về việc vắt nước từ sương mù cách đây khoảng 10.000 năm được tìm thấy ở Chile hay ở Mexico.
Đó cũng là lý do để người ta xây dựng các bể chứa và bồn tắm ở trên núi cao, nơi có nhiều sương mù.
Công việc hiện tại của tiến sĩ Daniel Fernandez và nhóm của ông là phát triển hệ thống lưới lọc nhằm tối ưu hóa hiệu quả của việc thu hoạch sương mù dựa trên một công nghệ rất cổ xưa.
Một số quốc gia có lượng nước ngọt hạn chế như Chile, Peru và Mexico đã thử nghiệm công nghệ thu gom sương mù tạo ra nước uống từ vài năm trước theo nguyên tắc sử dụng tấm lưới nhựa dựng trên các cọc.
Khi không khí chứa sương mù bay qua lưới, những giọt nước ngưng tụ lại trên bề mặt sợi lưới.
Sau đó, lượng nước này được thu gom vào bể chứa.
Quá trình vận hành cho thấy thiết bị này hoạt động tốt hay không tùy thuộc vào loại lưới sử dụng.
Kế hoạch tiếp theo của nhóm nghiên cứu sẽ là triển khai thiết kế mới ở Chile để xác định độ bền của vật liệu và hiệu quả của lưới.
Hy vọng cùng với người dân địa phương triển khai sử dụng thiết bị trên quy mô lớn.
Chúng tôi phát hiện ra rằng để làm tăng lượng nước thu được, cần giảm thiểu khoảng cách giữa các sợi lưới và độ dày của sợi lưới.
Mỗi tấm lưới dày từ 2 đến 3 lớp là lý tưởng nhất.
Bằng công nghệ mới, chúng tôi làm tăng khả năng tạo ra nước từ vài lít mỗi mét vuông lưới lên đến hơn 12 lít mỗi mét vuông lưới một ngày.
Có khả năng đáp ứng được nhu cầu nước rộng lớn ở vùng nông thôn khô cằn, nơi các cộng đồng tiếp cận với điện và nước uống rất hạn chế.
Các nhà khoa học đang thử nghiệm những mẫu lưới đem lại hiệu quả cao nhất.
Bí quyết nằm ở thiết kế của sợi lưới.
Ý tưởng này xuất phát từ kết.
Cấu của gân lá cây, một đặc điểm giúp lá cây giữ nước và các nhà khoa học gọi đó là mô phỏng sinh học.
Tiến sĩ Daniel Fernandez và nhóm của ông đã dành nhiều thời gian để tìm hiểu về cấu trúc gân lá ở nhiều loại lá cây khác nhau.
Chúng tôi bắt chước kết cấu bề mặt của lá cây.
Bề mặt của lá cây trông rất khác nhau với nhiều kiểu gân đan sen và nhiều góc cạnh.
Cấu trúc phức tạp này cho phép gió thổi qua những hạt sương nhỏ xíu thì đọng lại trên lá.
Tấm lưới này là một ví.
Dụ mô phỏng một kiểu kết cấu của gân lá gồm hai lớp với rất nhiều kiểu mắt lưới, nhiều hình dạng và góc cạnh.
Kiểu lưới này đang được sử dụng khá hiệu quả ở Chile.
Công nghệ trưng thu nước từ sương mù được sử dụng từ năm 1980 và đã có những dự án hoạt động hiệu quả tại nhiều quốc gia.
Những tấm lưới khổng lồ này được giăng ở độ cao 1.225 mét để đón hơi nước trong không khí và biến sương mù thành nước uống.
Đây là dự án thu sương mù lớn nhất thế giới, trải rộng trên diện tích 600 mét vuông.
Những tấm lưới này có thể tạo ra khoảng 6 lít nước mỗi ngày.
Những người dân ở đây rất nghèo, phụ nữ và trẻ em thường phải đi bộ hơn 3 tiếng mỗi ngày để lấy nước.
Ở những giếng nước khô cạn, tình trạng hạn hán xảy ra thường xuyên.
Gió đẩy sương mù từ đại dương vào đất liền, nhưng các dạng núi đã ngăn chúng lại.
Vì vậy rất dễ thu gom sương mù. Các ngọn núi ở đây được bao bọc bởi sương mù khoảng 140 ngày trong một năm.
Dự án này đang cung cấp nước sạch cho 500 người ở năm làng nằm trong vùng Anti Atlas, nơi chịu ảnh hưởng nghiêm trọng bởi hạn hán.
Lần đầu tiên, nước được lọc cặn bẩn trước khi đi qua 8 km đường ống để đến những ngôi nhà trong làng.
Điều này đã góp phần cải thiện cuộc sống của người dân địa phương.
Trước đây tôi phải đi lấy nước 4 lần một ngày, mỗi lần chỉ được khoảng 40 lít nước.
Nhờ có nguồn nước từ dự án, gia đình tôi đã có khoảng 160 lít nước mỗi ngày mà không phải đi xa.
Mặc dù số nước này không đủ dùng cho cả gia súc, song chúng tôi từng giống như những nô lệ và bây giờ đã được tự do.
Trước đây cháu thường mất rất nhiều thời gian để đi lấy nước, giờ thì cháu không phải làm việc đó nữa.
Nên cháu có thời gian để đến trường học.
Dự án thu sương mù với chi phí thấp, sử dụng vật liệu có sẵn và bền vững của tổ chức phi chính phủ Dansimat.
Đang được tiếp tục mở rộng tới nhiều vùng nông thôn nghèo và đang chịu áp lực lớn từ hạn hán và thiếu nước tại Maroc.
Để ghi nhận sự đóng góp trong việc đối mặt với các thách thức của biến đổi khí hậu, dự án đã được trao giải thưởng Momentum for Change.
Động lực để thay đổi của Liên Hợp Quốc năm hai nghìn mười.
Và được tuyên dương tại hội nghị về biến đổi khí hậu của Liên Hợp Quốc COP22 tại Marrakech.
Về cơ bản, nước sương là nước tinh khiết nên không cần hệ thống lọc lại phức tạp cộng với chi phí thấp.
Công nghệ thu sương lấy nước được coi là giải pháp lý tưởng để đối phó với tình trạng thiếu nước sạch ở những vùng nông thôn nghèo, miền núi ven biển.
Tuy nhiên, các nhà khoa học cũng không khỏi lo ngại về giải pháp này.
Với tình trạng ô nhiễm hiện nay.
Chất độc hại.
Có thể tồn tại trong những giọt sương.
Nhất là khu vực công nghiệp hóa.
Nơi có nồng độ cao của thuốc trừ sâu và chất thải nông nghiệp.
Không giống như hạt mưa thường rơi xuống mặt đất rất nhanh.
Các hạt sương thường được lưu giữ trên không trung vài giờ.
Thậm chí là trong vòng 12 tiếng.
Vì thế chúng cũng rất dễ hấp thu cả những độc tố phát ra từ các hoạt động của con người.
Lượng nước khổng lồ ngưng tụ trong những đám mây mới là đáng nói.
Chính vì thế chúng tôi đang nghiên cứu để.
Phát triển công nghệ câu mây.
Tức là lấy nước trực tiếp từ những đám mây.
Hiện tại trên thế giới.
Có khoảng 200 dự án thu hoạch sương mù lấy nước.
Được triển khai tại 10 quốc gia.
Thu về khoảng 40 lít nước mỗi ngày.
Công nghệ này đặc biệt hiệu quả ở những vùng núi ven biển.
Nơi có sương mù dày đặc.
Có thể lượng nước này chưa phải là nhiều so với nhu cầu sử dụng.
Song ở những nơi mà người dân đang thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Thì đây quả là món quà của sự sống.